Ngồi máy cả ngày, tập thể dục quá lâu, ăn nhiều muối là những điều tưởng chừng vô hại.
Nhưng trong thời gian dài có thể tác động xấu và gây ra các vấn đề về tim mạch.
Tim của chúng ta là cơ quan mỏng manh, chịu trách nhiệm bơm máu và bơm oxy đến các bộ phận cơ thể khác nhau thông qua hệ thống tuần hoàn.
Mỗi giây trong ngày, tim phải làm việc chăm chỉ để bơm máu đi khắp cơ thể. Nó hoạt động khi bạn tập thể dục, ngủ.
Một số yếu tố nguy cơ bệnh tim mà bạn không thể thay đổi, chẳng hạn tuổi tác hoặc tiền sử gia đình.
Tuy nhiên, nhiều yếu tố khác có thể nằm trong tầm kiểm soát của mỗi người như hút thuốc, lười thể dục.
Bằng cách tránh những thói quen không tốt này, bạn có thể bảo vệ trái tim luôn khỏe mạnh, làm giảm nguy cơ bệnh tật.
Theo Penn Medicine, hút thuốc lá là một trong ba yếu tố nguy cơ chính cùng với huyết áp cao và cholesterol cao.
Đối với bệnh tim và là nguyên nhân của 30% trường hợp.
Tử vong do bệnh tim.
Mỗi lần hút một điếu thuốc, bạn đưa vào cơ thể hơn 5.000 chất hóa học.
Trong đó có nhiều chất gây hại cho sức khỏe.
Một trong những hóa chất này là carbon monoxide.
Carbon monoxide làm giảm lượng oxy trong các tế bào hồng cầu, gây tổn thương tim.
Nó cũng làm tăng lượng cholesterol trong động mạch, một trong những yếu tố nguy cơ dẫn đến bệnh tim.
Một số người sử dụng thuốc lá điện tử hay vaping để bỏ thuốc lá.
Tuy nhiên, khoa học chưa có bằng chứng nào cho việc thuốc lá điện tử.
Là giải pháp thay thế lành mạnh.
Khi sử dụng thuốc lá điện tử, bạn vẫn tiếp xúc với nicotine, chất độc.
Kim loại và nhiều chất gây ô nhiễm khác.
Tất cả đều nguy hiểm cho sức khỏe.
Cách hiệu quả nhất để giảm nguy cơ là bỏ thuốc lá hoàn toàn.
Mặc dù điều này là có thể là thử thách với những người nghiện thuốc.
Việc sống chung với bệnh tim hoặc hồi phục sau cơn đau tim sẽ càng khó khăn hơn.
Bất kể công việc hay sở thích đòi hỏi bạn phải ngồi cả ngày ở một chỗ.
Điều này có thể làm tăng gấp đôi nguy cơ suy tim.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí Hiệp hội Tim mạch Mỹ AHA cho thấy.
Những người không di chuyển đủ hoặc có xu hướng ngồi từ 5 giờ trở lên mỗi ngày.
Có khả năng mắc các bệnh về tim hơn.
Nếu công việc bắt buộc phải ngồi vào bàn làm việc cả ngày.
Bạn hãy tranh thủ thời gian nghỉ ngơi, đứng dậy và đi bộ 5 phút mỗi giờ.
Theo nghiên cứu của Đại học Indiana công bố vào tháng 8 năm 2014 trên tạp chí.
Điều chỉnh nhỏ này trong thói quen của bạn có thể giữ cho động mạch luôn linh hoạt.
Và máu lưu thông tốt, giảm các tác động tiêu cực của việc.
Ít vận động.
Thói quen vệ sinh răng miệng không lành mạnh không chỉ dẫn đến các vấn đề.
Về răng miệng như viêm nướu, sâu răng mà còn có thể gây ra một số vấn đề.
Liên quan về tim và thận.
Nghiên cứu được công bố trên các tạp chí nổi tiếng cho thấy.
Những người dùng chỉ nha khoa thường xuyên ít có nguy cơ mắc các vấn đề.
Về liên quan tim hơn.
Dùng chỉ nha khoa sẽ làm loại bỏ vi khuẩn ẩn trong khoang miệng.
Tập thể dục rất tốt cho sức khỏe tổng thể, bao gồm cả tim mạch.
Chỉ 150 phút mỗi tuần hoạt động thể chất ở mức độ vừa phải.
Tức là chỉ khoảng 20 phút mỗi ngày.
Chẳng hạn như đi bộ hoặc chơi tennis, đạp xe có thể làm giảm.
Cholesterol, huyết áp và giúp bạn duy trì cân nặng hợp lý.
Thói quen này cũng có thể làm cho cơ tim khỏe hơn để bơm máu hiệu quả.
Tuy nhiên, ngược lại, tập thể dục quá nhiều trong một thời điểm.
Đặc biệt là khi bạn đã mất dáng hoặc chưa tập luyện trong thời gian dài.
Có thể gây thêm áp lực lên tim, làm tăng nguy cơ mắc các bệnh về tim.
Đặc biệt, luyện tập quá sức và quá nhanh có thể làm tăng nguy cơ đau tim.
Vì vậy, khi bạn tập thể dục, hãy bắt đầu thật chậm và lắng nghe cơ thể để thích ứng.
Tiêu thụ quá nhiều natri có thể dẫn đến huyết áp cao và bệnh tim mạch.
Hiệp hội Tim mạch Mỹ AHA khuyến cáo.
Mỗi ngày nên tiêu thụ ít hơn 1.500 mg natri mỗi ngày.
Ăn nhiều hơn 5 gam muối trong thức ăn cũng có thể khiến bạn có nguy cơ mắc các bệnh khác về sức khỏe.
Ngay cả thực phẩm chế biến sẵn và đồ ăn vặt.
Cũng có thể khiến bạn có nguy cơ mắc các bệnh về tim mạch.
Vì vậy, AHA khuyến nghị mọi người cần đọc kỹ nhãn dinh dưỡng và so sánh các sản phẩm.
Chọn loại có giá trị phần trăm natri hàng ngày thấp nhất.
Trái tim phải làm việc vất vả cả ngày.
Nếu bạn không ngủ đủ giấc, hệ thống tim mạch sẽ không được nghỉ ngơi cần thiết.
Nhịp tim và huyết áp giảm trong giai đoạn đầu của giấc ngủ, giai đoạn không phải REM.
Sau đó tăng và giảm theo giấc mơ trong giai đoạn thứ hai.
Theo Viện Tim, Phổi và Máu Quốc gia của Mỹ, những thay đổi này.
Suốt đêm dường như thúc đẩy sức khỏe tim mạch. Thiếu ngủ mạn tính cũng có thể dẫn đến những nồng độ khi nghỉ ngơi cao.
Tương tự như mức độ mà bạn đang gặp phải trong tình huống căng thẳng.
Hiệp hội Giấc ngủ Mỹ khuyến cáo người lớn nên ngủ từ 7 đến 8 tiếng mỗi đêm.
Thanh thiếu niên và thanh niên là từ 9 đến 10 giờ.